tuy nhiên bộ luật lao động năm hai nghìn mười chín quy định làm thêm không quá ba trăm linh giờ một năm trong một số ngành nghề công việc hoặc trường hợp nhất định theo khoản ba điều một trăm linh bảy
Việc thêm trong một tháng và trong một năm của người lao động. Trong đó đề xuất nâng số giờ làm thêm trong một tháng của người lao động từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ và số giờ làm thêm trong một năm của người lao động là không quá 300 giờ và được áp dụng cho tất cả các ngành nghề, công việc. Bộ đã nhận được góp ý của 13 cơ quan. Về cơ bản, tất cả các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết ban hành và nội dung dự thảo nghị quyết. Thậm chí một số hiệp hội doanh nghiệp như Hiệp hội Doanh nhân, Doanh nghiệp Nhật Bản, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Hiệp hội Dệt may Việt Nam, Hiệp hội Da giày, Túi xách Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam có ý kiến đề xuất tăng giới hạn làm thêm giờ từ 300 giờ lên 400 giờ một năm. Trong quá trình xây dựng Bộ luật Lao động 2019, Chính phủ đã trình Quốc hội đề xuất mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm. Tuy nhiên, Bộ Lao động năm 2019 quy định làm thêm không quá 300 giờ một năm trong một số ngành nghề, công việc hoặc trường hợp nhất định theo khoản 3 điều 107. Việc tăng thời gian làm thêm lên quá 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng, liên quan trực tiếp đến sức khỏe của người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt, đây còn là vấn đề có nhiều ý kiến khác nhau. Vì vậy, đề xuất nâng giới hạn giờ làm thêm này sẽ tiếp tục được nghiên cứu.
Tổng hợp trong quá trình đánh giá việc thực hiện Bộ luật Lao động hai nghìn.
Cân nhắc từng ngành nghề.
Đại diện cơ quan thẩm tra tờ trình, chủ nhiệm Ủy ban xã hội Nguyễn Thúy Anh cho biết, Thường trực Ủy ban xã hội nhất trí với chính phủ sự cần thiết mở rộng các ngành nghề công việc được áp dụng tối đa làm thêm 300 giờ một năm.
Thường trực Ubnd xã hội thấy rằng việc áp dụng mức trần 300 giờ cho tất cả các ngành nghề, công việc là quá rộng.
Để đảm bảo sức khỏe, an toàn lao động cho người lao động.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị cơ quan soạn thảo giả soát các đối tượng và giả soát các ngành nghề, công việc.
Trường hợp khác mà việc tăng mức trần thời giờ làm thêm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, không đáp ứng được yêu cầu làm việc.
Để quy định theo hướng loại trừ các đối tượng không áp dụng mức trần 300 giờ làm thêm trong năm.
Mặt khác, đa số ý kiến thường trực Ủy ban xã hội, các ý kiến tham gia thẩm tra của Hội đồng dân tộc và các ủy ban cho rằng.
Nâng giới hạn về thời giờ làm thêm trong tháng.
Từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ là chưa có đầy đủ cơ sở khoa học.
Việc tăng này là quá cao, tăng 180% so với quy định tại Bộ Luật Lao động năm 2019 và tăng 240% so với Bộ Luật Lao động năm 2012.
Quy định 30 giờ, tương ứng với 9 ngày làm việc bình thường, bà Nguyễn Thúy Anh nói.
Vì vậy, Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chỉ nâng mức trần thời gian làm thêm theo tháng lên 150.
Tương ứng từ 40 giờ lên 60 giờ và chỉ áp dụng đối với đối tượng đã được quy định mức trần làm thêm trong năm là 300 giờ.
Về thời hạn áp dụng, đa phần các ý kiến đều cho rằng chỉ nên áp dụng trong một thời gian ngắn.
Thường trực Ủy ban xã hội đề nghị chính phủ cần nghiên cứu quy định về việc giới hạn số tháng liên tục được áp dụng mức trần tối đa 2 hoặc 3 tháng.
Như vậy, việc tăng thời gian làm thêm lên trên mốc 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến vấn đề sức khỏe người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt đây là vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau. Do vậy cần phải nghiên cứu thận trọng về giới hạn giờ làm thêm.
Không chỉ người lớn mà trẻ em đang là học sinh nhiễm COVID-19 hoặc nghi nhiễm COVID-19 cũng đang rất cần được quan tâm.
Mới đây, nhiều phụ huynh ở thành phố Hồ Chí Minh bức xúc cho biết, đa số các trường chỉ tập trung vào việc dạy học trực tiếp.
Mà bỏ rơi các học sinh F0, F1.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, chỉ từ ngày mùng 7 tháng 2 đến mùng 2 tháng 3.
Số lượng học sinh các cấp trên địa bàn thành phố nhiễm covid mười chín là 40.385 em.
Từ đó kéo theo hơn 100.000 học sinh thuộc diện F1 phải nghỉ ở nhà để cách ly theo quy định của ngành y tế.
Chị NHM, phụ huynh có con học lớp 12 ở một trường trung học phổ thông trên địa bàn quận 3 thành phố Hồ Chí Minh phản ảnh. Lớp của con tôi có gần 20 học sinh thuộc diện F0, F1 phải nghỉ ở nhà. Vậy mà nhà trường không hề có phương án dạy học nào cho nhóm đối tượng này. Vợ chồng tôi rất sốt ruột với tình trạng này. Chỉ còn mấy tháng nữa là học.
Sàng lọc COVID-19 24 trên 24 giờ của bệnh viện thường diễn ra cảnh bệnh nhi và người nhà chen chân từ sáng tới đêm khuya.
Đông đúc nhất là vào buổi tối, nhất là sau 21 giờ đêm.
Nhiều phụ huynh chia sẻ rằng không yên tâm khi thấy con có biểu hiện sốt cao, tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc hoặc là ngày nghỉ để đưa con đến kiểm tra.
Bé Ngô Trần Minh Ngọc có triệu chứng sốt cao, được mẹ đưa từ Đồng Nai lên Bệnh viện Nhi Đồng 2 để kiểm tra và làm thủ tục test nhanh COVID-19.
Mẹ bé Ngọc cho hay, hai mẹ con lên đây từ sáng, chờ cả tiếng mới vào test được.
Chờ nãy giờ hơn 30 phút rồi nhưng chưa lấy được kết quả vì người chen chật kín.
Cũng hơi lo lắng vì con có biểu hiện mấy hôm nay.
Thêm việc người tới khám đông quá, nguy cơ lây bệnh cũng cao.
Bệnh nhân khi tới khám sẽ phải khai báo y tế, nếu có nguy cơ sẽ được test nhanh.
Kết quả dương tính hoặc khai báo đang nhiễm sẽ được khám tại khu covid mười chín.
Ngược lại, sẽ được khám và điều trị.
Ở khu dành cho bệnh nhân thông thường.
Theo lãnh đạo của khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Đồng 2, từ đầu tháng 3 đến nay.
Bệnh viện đã tiếp nhận hàng trăm trẻ em đến khám sàng lọc COVID-19 mỗi ngày.
Sau khi sàng lọc và test COVID-19 lại, có khoảng 80% nghi ngờ được xác định dương tính SARS-CoV-2.
Tính đến ngày 11 tháng 3, đơn vị điều trị COVID-19 của Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã có hơn 200 f.
Trong đó phần lớn là trẻ em.
Lượng bệnh nhi tới thăm khám test nhanh.
Covid-19 vẫn tiếp tục đổ dồn về đây 24 trên 24 giờ.
Việc điều trị vẫn trong tầm kiểm soát của bệnh viện.
Theo lãnh đạo khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Đồng 2, đa số trẻ có triệu chứng nhẹ như sốt, ho.
Sẽ được kê thuốc và cho về nhà theo dõi.
Chỉ có khoảng 15% bệnh nhi F0 có chỉ định nhập viện, đa phần do có bệnh nền nặng. Trước việc phụ huynh và hàng trăm trẻ em đang xếp hàng điều trị F0, Bệnh viện Nhi Đồng 2 nên có phương án xử lý tốt hơn để tránh tình trạng lây nhiễm chéo. Một chuyên gia Trung Quốc đại lục cho biết tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hồng Kông đang tiến đến giai đoạn cao điểm, với sự gia tăng theo cấp số nhân của các trường hợp mắc bệnh COVID-19. Nhiều chuyên gia dự báo dịch COVID-19 ở Hồng Kông gần đạt đỉnh, số ca bệnh không còn tăng theo cấp số nhân. Nhóm chuyên gia y tế đại lục và chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông HKSAR đã đạt được sự nhất trí cao về xu hướng dịch.
trước việc phụ huynh và hàng trăm trẻ em đang xếp hàng điều trị f
bệnh viện nhi đồng hai nên có phương án xử lý tốt hơn để tránh tình trạng lây nhiễm